Trong khuôn khổ Liên hoan giao lưu thanh niên Việt Nam Trung Quốc lần thứ ba năm 2016 tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đã diễn ra tọa đàm diễn đàn thanh niên bảo vệ môi trường và phát triển bền vững giữa thanh niên hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Tại buổi tọa đàm, đại biểu thanh niên hai nước Việt Nam Trung Quốc đã trình bày tham luận chia sẻ những cách làm.
Kinh nghiệm trong công tác bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Đồng thời đưa ra các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn trong việc triển khai các dự án bảo vệ môi trường, hướng đến phát triển bền vững.
Nhiều tham luận cũng khẳng định thanh niên có vai trò quan trọng trong bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Vì vậy cần tăng cường tuyên truyền giáo dục cho mọi người, nhất là thanh niên.
Để nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Để làm tốt được điều này, cần có sự tham gia của các cơ quan ban ngành trong nước và giữa các nước trong khu vực.
Buổi tọa đàm thực sự là cơ hội để thanh niên hai nước cùng nhau thảo luận.
Trao đổi các kiến thức của thanh niên hai nước trong công tác bảo vệ môi trường.